Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh chi phối thời tiết các tỉnh thành ở phía đông bắc bộ.
Đang trong quá trình suy yếu chậm nên trời nhiều mây, mưa xuất hiện cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng là từ 19 đến 22 độ.
Sau đó từ đêm mai sang ngày 11 tháng 12, không khí lạnh bổ sung yếu, nhiệt độ giảm nhẹ dần.
Mỗi ngày từ 1 đến 2 độ và tình trạng rét còn kéo dài ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Tương tự tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ liên tục chịu tác động.
Của đợt gió mùa bổ sung nên trời nhiều mây, nhưng mưa chỉ xảy ra cục bộ với lượng không lớn.
Còn nhiệt độ duy trì ở mức thấp và giảm dần trong 3 ngày tới, cao nhất ở mức dưới 22 độ.
Về đêm và sáng trời rét buốt. Nhưng sang đến đêm ngày 12 tháng 12, nhiệt độ thấp nhất.
Chỉ phổ biến là từ 11 cho đến 14 độ, vùng núi cao có nơi là dưới 7 độ.
Còn đối với các tỉnh ở miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa vẫn xuất hiện ở khu vực phía Nam từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc tầng thấp. Tuy nhiên thì lượng mưa giảm hơn so với thời gian qua.
Với nhiệt độ cao nhất tại đây ở dưới mức là 24 độ. Trời rét ở các tỉnh phía Bắc như là Thanh Hóa hay là Nghệ An.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc.
Với nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định.
Là từ 25 cho đến 28 độ.
Ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Và sang ngày 11 đến ngày 12 tháng 12, nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ thêm.
Tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới có mưa rải rác, tập trung nhiều vào chiều tối đêm.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 27 đến 30 độ.
Sang ngày 11 tháng 12, nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Quý vị chú ý nhiệt độ giảm thấp về đêm và sáng do yếu tố địa hình cao.
Tại khu vực Nam Bộ trời cũng có nắng gián đoạn vào trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai có thể đạt mức là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn về chiều tối và đêm, mưa xuất hiện rải rác.
Tuy nhiên thì lượng mưa không lớn như thời gian qua.
Với thời tiết thuận lợi hơn cho các hoạt động thường nhật của người dân.